Những ngày qua, nhiều người dân sống hai bên tuyến đường Nguyễn Văn Lung ở xã Hóa An.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai hết sức bức xúc trước việc xe tải ben lưu thông với mật độ dày đặc.
Gây ô nhiễm môi trường, mất an toàn giao thông trong khu dân cư.
Sau nhiều lần kiến nghị nhưng không được giải quyết, người dân địa phương đã dùng vật cản chặn xe.
Buộc các doanh nghiệp tại khu vực này phải cam kết là thường xuyên tưới nước và lưu thông chậm.
Qua khu dân cư để bảo đảm an toàn cho người tham gia giao thông.
Những ngày qua, nhiều người dân sống trên đường Nguyễn Văn Lung thuộc ấp Cầu Hang.
Xã Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã dùng vật cản chặn xe tải lưu thông qua khu vực.
Nguyên nhân được người dân ở đây đưa ra là do thời gian gần đây lượng xe tải ben lưu thông cả ngày.
Lẫn đêm qua tuyến đường tăng đột biến, gây ô nhiễm môi trường, mất an toàn giao thông trong khu dân cư.
Người dân đã nhiều lần kiến nghị các doanh nghiệp sản xuất tại khu vực này và chính quyền địa phương.
Có biện pháp khắc phục, đảm bảo môi trường và an toàn tính mạng cho người dân.
Thế nhưng sau nhiều lần chỉ nhận được lời hứa nhưng không thực hiện.
nguyên nhân được người dân ở đây đưa ra là do thời gian gần đây lượng xe tải bên lưu thông
trên đường nguyễn văn lung giảm chỉ còn một số doanh nghiệp sản xuất với lượng xe ít
nguyên nhân được người dân ở đây đưa ra là do thời gian gần đây lượng xe tải bên lưu thông
Tuy nhiên, thời gian gần đây, khu vực gần mỏ đá Hóa An có một doanh nghiệp thuê để trung chuyển đá xây dựng.
Nên lượng xe tải ra vào vận chuyển tăng, khiến cuộc sống của người dân địa phương bị đào lộn.
Trước bức xúc chính đáng của nhiều hộ dân, Ủy ban nhân dân xã Hóa An đã mời đại diện các doanh nghiệp.
Có lượng xe tải ra vào khu vực trên và người dân đối thoại.

tuy nhiên thời gian gần đây khu vực gần đây khu vực gần đây lượng xe tải ra vào vẫn chuyển tăng

Đã tiến hành tưới nước để hạn chế bụi. Các xe tải ben cũng lưu thông chậm hơn khi qua khu dân cư.
Thế nhưng người dân sống hai bên tuyến đường này cho rằng việc này sẽ không được thực hiện thường xuyên.
Nếu thiếu sự giám sát từ các cơ quan chức năng, nhất là chính quyền địa phương.